Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước công nhân viên chức lao động toàn quốc lần thứ 10.
Giai đoạn 2020-2025 với chủ đề Đổi mới sáng tạo thi đua thúc đẩy năng suất lao động, phát triển bền vững đất nước.
Tham dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam qua các thời kỳ và 463 đại biểu đại diện cho công nhân viên chức lao động trong cả nước.
Năm năm qua, phong trào thi đua yêu nước được tổ chức sâu rộng, từng bước đổi mới nội dung, hình thức.
Thu hút đông đảo cán bộ, đoàn viên, người lao động hưởng ứng tham gia, đã có hơn 1 triệu sáng kiến, giải pháp kỹ thuật.
Tổng giá trị gần 200.000 tỷ đồng, hơn 74.000 đề tài nghiên cứu khoa học ứng dụng vào thực tế.
Mang lại lợi ích kinh tế cho hơn 330.000 tỷ đồng.
Phát biểu tại đại hội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Công đoàn Việt Nam cần đổi mới mạnh mẽ, toàn diện, khẳng định vai trò.
Chủ lực, là tổ chức chính trị, là cầu nối giữa công nhân, người lao động với Đảng và nhà nước.
Định hướng dẫn dắt phong trào công nhân cả nước trong tình hình mới.
Trên tinh thần khuyến khích người lao động thi đua, phát minh nhiều sáng kiến.
Phục vụ sản xuất, làm lợi cho doanh nghiệp và cho đất nước.